Được đầu tư hàng ngàn tỷ đồng nhưng mới đưa vào sử dụng chưa tới 2 năm, tuyến đường biển từ cầu Cửa Đại qua địa bàn các huyện Duy Xuyên, Thăng Bình đến thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Nhiều đoạn đường bị bong chóc, xuất hiện những ổ gà, ổ voi, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông, khiến cho người dân bức xúc.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đây là đoạn đường giáp danh giữa xã Duy Hải, huyện Duy Xuyên và xã Bình Dương, huyện Thăng Bình.
Mặt đường bị bong chóc, xuất hiện nhiều ổ voi, ổ gà, khiến việc đi lại gặp nhiều khó khăn và gây mất an toàn giao thông cho người dân và phương tiện qua lại.
nhiều đoạn đường bị bong chóc xuất hiện những ổ gà ổ voi tiêm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông khiến cho người dân bức xúc
đoạn đường bị bong chóc xuất hiện nhiều ổ voi ổ gà khiến việc đi lại gặp nhiều khó khăn và gây mất an toàn giao thông cho người dân và phương tiện qua lại

đoạn đường bị bong chóc xuất hiện những ổ voi tiêm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông khiến cho người dân bức xúc
đoạn đường bị bong chóc xuất hiện những ổ voi tiêm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông khiến cho người dân bức xúc